Tại nhà khách Chính phủ, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã có buổi hội đàm với bà Unity Dow.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Cộng hòa Botswana nhân chuyến thăm chính thức tại Việt Nam.
Ngay sau lễ đón, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh cùng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Botswana.
Unity Dow tiến hành hội đàm nhằm trao đổi về hợp tác chính trị kinh tế giữa hai nước.
Theo đó, kim ngạch thương mại giữa hai nước năm 2018 đạt hơn 47,8 triệu đô la Mỹ, tăng 25,7% so với năm 2017, trong đó chủ yếu là Việt Nam nhập khẩu từ Botswana.
Mặt hàng xuất khẩu chính của Việt Nam gồm sản phẩm gỗ nội thất, sản phẩm hóa chất. Mặt hàng nhập khẩu từ Botswana chủ yếu là khoáng sản, đá quý, kim cương.
Ngay sau buổi hội đàm, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Bộ Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế nước Cộng hòa Botswana.
Đã tiến hành lễ ký kết, trao đổi biên bản ghi nhớ miễn thị thực cho người mang hộ chiếu ngoại giao và hộ chiếu công vụ.